Còn tại Hải Dương, vào khoảng 3 giờ sáng nay, tại ngã tư giao cắt giữa đường Ngô Quyền với đường Nguyễn Chí Thanh, phường Tân Bình, thành phố Hải Dương đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Nạn nhân là anh Phạm Văn Tuấn, sinh năm 1987, thường trú tại xã Đại Đồng, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Theo người dân cho biết, do xích mích tại quán ăn đêm trên đường Ngô Quyền, anh Tuấn và các bạn đi cùng đã có lời qua tiếng lại với một nhóm thanh niên khác, dẫn đến xô xát và hậu quả là anh Tuấn đã bị đâm tử vong.
Hiện tại cơ quan công an đang tiến hành các bước điều tra để tìm ra thủ phạm gây án.
Chúng tôi sẽ thông tin đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về vụ việc trong các bản tin tiếp theo.